Sáng nay 15 tháng 8 tại trụ sở Chính phủ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Chủ tịch Ủy ban An ninh Hàng không Dân dụng Quốc gia, chủ trì hội nghị trực tuyến toàn quốc công tác bảo đảm an ninh an toàn hàng không dân dụng.
6 tháng đầu năm 2019, phương hướng và nhiệm vụ 6 tháng cuối năm.
Theo báo cáo của Ủy ban An ninh Hàng không Dân dụng Quốc gia, trong 6 tháng đầu năm 2019, công tác kiểm soát khai thác còn chưa bảo đảm tuyệt đối tuân thủ quy định.
Công tác phối hợp chia sẻ thông tin trong việc xử lý các vụ vi phạm giữa các cơ quan chức năng còn nhiều bất cập, tỷ lệ phi công nước ngoài cao.
Có nguy cơ gây khó khăn trong việc kiểm soát, tiêu chuẩn hóa.
Phát biểu tại hội nghị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đã đề nghị các cơ quan liên quan quyết liệt, nghiêm túc triển khai.
Để thực hiện hiệu quả và đạt được các mục tiêu đề ra, bảo đảm tuyệt đối an ninh, an toàn hàng không.
Tiếp tục nâng cao công tác bảo đảm an ninh an toàn mạng thông tin hàng không.
Nghiêm túc xử lý các vấn đề nạn xe dù, cò mồi quanh khu vực sân bay.
Bộ Quốc phòng sớm trình Chính phủ văn bản thay thế nghị định quản lý tàu bay không người lái.
Các phương tiện bay siêu nhẹ phù hợp tình hình thực tiễn.